Kính chào quý vị và các bạn.
Khu vực miền Bắc trong đêm nay phổ biến có mưa vài nơi.
Chỉ riêng vùng núi có thể xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Sang ngày mai, khu vực có nắng nhiều với mức nhiệt độ trưa chiều đạt ngưỡng 32 35 độ.
Có nơi cao hơn và có nắng nóng.
Khu vực Trung Bộ, suốt dọc từ Thanh Hóa đến Bình Thuận vẫn phổ biến có mưa vài nơi vào lúc chiều tối.
Còn ban ngày có nắng với mức nhiệt độ trưa chiều mai ở toàn miền Trung.
Đạt ngưỡng 32 ba mươi năm độ.
Riêng tại Trung Trung Bộ có nơi xảy ra nắng nóng cục bộ khi mức nhiệt có thể vượt ngưỡng 35 độ.
Ở phía Nam, cả Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn trong tháng cao điểm của mùa mưa.
Nên về cuối ngày tiếp tục có mưa rào và rông, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt ngày đêm tại Tây Nguyên giao động từ 20 đến 32 độ.
Còn Nam Bộ là từ 23 đến 34 độ.
Đến với Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa.
Có mưa rào và rông vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc đến đông cấp 3, cấp 4, nhiệt độ từ 26 đến 33 độ.
Còn tại quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 25 đến 31 độ.
Khu vực Hà Nội mây thay đổi, đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Ngày nắng, có nơi có nắng nóng, gió đông nam đến nam.
Cấp 2, cấp 3. Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 26 đến 35 độ.